Quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ là một trong những vấn đề đang nhận được sự quan tâm của cử tri và các đại biểu Quốc hội.
Vấn đề hiện nay đó là liệu luật về kiểm soát vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ có giúp bảo đảm tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội hiện nay hay không?
Trong thời gian gần đây, nhiều vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại nhiều tỉnh thành như Yên Bái, Quảng Ninh, Bình Phước.
Trong đó có một số vụ sử dụng các loại vũ khí có tỷ lệ sát thương cao.
Tình trạng trẻ vị thành niên sử dụng công cụ hỗ trợ để gây án cũng ngày càng trở nên khó kiểm soát.
Vì thế, nhiều đại biểu cho rằng luật cần có những quy định rõ ràng và cụ thể về trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Kiểm soát vũ khí, vật liệu nổ trôi nổi trên thị trường, giáo dục nâng cao ý thức của người dân. Phải có cái rõ ràng.
Việc là các cơ quan của nhà nước có trách nhiệm trong quản lý cái vũ khí, vật liệu nổ và cái công cụ hỗ trợ minh bạch, tránh cái việc lợi dụng là cái người được giao thì không được sử dụng, còn có người thì không được giao thì lại sử dụng với sở hữu và sử dụng cái loại vũ khí thì vô cùng nguy hiểm.
Cái thứ hai là các đại biểu quan tâm đó thì các lực lượng mà được giao vũ khí đó thì nổ súng vào lúc nào, vào cái điều kiện gì là trong luật cần phải quy định cho nó rõ.
Nếu không thì dễ dẫn đến một là mình buông lỏng quản lý các đối tượng tội phạm thì.
Dễ lợi dụng. Cái thứ hai nữa là cũng có thể xảy ra tình trạng là lạm dụng cái quyền sử dụng vũ khí để gây thiệt hại đến tính mạng của người dân.
Tôi nghĩ cái đó cũng hết sức là quan trọng.
Riêng đối với các công cụ thô sơ, ranh giới giữa các loại công cụ này và hung khí là rất mong manh, do đó việc kiểm soát và xác định hành vi phạm tội càng khó khăn hơn.
Một số đại biểu cho rằng nếu luật lần này không có những quy định rõ ràng thì sẽ rất khó thực thi.
Tôi quan tâm nhiều hơn, tôi quan tâm nhiều hơn.
Và có lẽ là và cái đang phổ biến đây chính là cái sử dụng cái công cụ hỗ trợ mà nó không đúng nhiều.
Cái ranh giới giữa công cụ thô sơ và giữa cái trở thành hung khí để mà hành hung thì đây lại là một cái việc là nó rất mong manh.
Nên cái việc bắt buộc là chúng ta phải thực hiện tốt cái quản lý để mà chúng ta để xử lý các cái vấn đề mà trong thực tiễn nó sẽ đặt ra.
Theo dự kiến, luật quản lý vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sẽ lấy ý kiến của các đại biểu tại kỳ họp này.
và trình xem xét thông qua tại kỳ họp tới.